Đoàn công tác của Ban Tổ chức Trung ương do đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Gia Lai.
Để công bố quyết định của Bộ Chính trị về công tác cán bộ.
Thay mặt Bộ Chính trị, đồng chí Phạm Minh Chính đã trao quyết định của Bộ Chính trị.
Chuẩn y đồng chí Hồ Văn Niên giữ chức Bí thư tỉnh ủy Gia Lai.
nhiệm ký hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Đồng chí Phạm Minh Chính bày tỏ tin tưởng trên cương vị mới.
Đồng chí Hồ Văn Niên cần tiếp tục kế thừa những thành quả, kinh nghiệm của các lớp lãnh đạo đi trước.
Phát huy tinh thần đoàn kết, năng lực kinh nghiệm của mình.
Cùng với Ban chấp hành Đảng bộ, Ban thường vụ, Thường trực Tỉnh ủy.
Lãnh đạo chỉ đạo thực hiện tốt các nhiệm vụ chính trị của tỉnh.